Dịp Tết Nguyên đán đang cận kề, nhu cầu đi lại của người dân đường hàng không tăng cao.
Tuy nhiên, đã có tình trạng người dân mua phải vé máy bay giả, gây hoang mang và tốn kém cho hành khách.
Các hãng hàng không lưu ý hành khách nên tới các phòng vé, đại lý chính thức và website của hãng.
Để mua vé máy bay trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các hãng hàng không thuộc Vietnam Airlines khuyến cáo khách hàng nên mua vé trên website.
Ứng dụng di động hoặc tại các đại lý phòng vé chính thức của hãng.
và yêu cầu xuất hóa đơn để bảo đảm không mua phải vé giả.
Vé bị nâng giá trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tính đến nay, tỷ lệ lấp đầy ghế trên các đường bay nóng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đi các tỉnh thành phố miền Bắc và miền Trung.
Giai đoạn từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2000.
Tức là ngày 15 tháng Chạp đến 15 tháng Giêng đã đạt từ 80 đến 90%.
Để tiết kiệm thời gian không phải lên sân bay sớm và tránh ùn tắc tại sân bay.
Hành khách nên sử dụng các hình thức tự làm thủ tục tiện lợi.
Như làm thủ tục qua website www.vietnamairlines.com.
Ứng dụng di động Vietnam Airlines, làm thủ tục tại kiosk.
gọi điện qua tổng đài một nghìn chín trăm linh sáu nghìn hai trăm sáu mươi năm
Sử dụng dịch vụ làm thủ tục tự động auto check in trên ứng dụng di động.
Hoặc làm thủ tục trong thành phố in check in nếu đi từ Hà Nội, Đà Nẵng.